Hơn 50.000 xe đăng ký kinh doanh vận tải ở tp hcm chưa đổi biển số vàng trước ngày 31 tháng 12 sẽ bị xử phạt theo quy định.
Và thông tin này vừa được Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh đưa ra.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2022, các trường hợp không làm thủ tục cấp đổi sang biển số vàng sẽ bị xử phạt.
Với lỗi này, người vi phạm bị phạt tiền từ 2 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân và từ 5 đến 7 triệu đồng đối với tổ chức.
Trong đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh yêu cầu các tổ chức cá nhân đang hoạt động kinh doanh vận tải.
liên hệ cơ quan đăng ký xe để làm thủ tục cấp đổi biển số vàng chậm nhất là trước ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một